Một tụ điểm phức tạp về ma túy vừa được các lực lượng phối hợp công an tỉnh Thái Bình triệt xóa.
Bắt giữ một đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 500 gram ma túy các loại.
Cụ thể, tối ngày 17 tháng 3, lực lượng công an đã bắt quả tang Ngô Thị Bình.
Có hành vi bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 320 gram ma túy các loại.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Bình, tổ công tác tiếp tục thu giữ hơn 140 gram ma túy.
Đây là tụ điểm ma túy phức tạp, đối tượng bán ma túy qua khe cửa được khóa chắc chắn.
Và trong nhà lắp đặt camera giám sát, khi phát hiện có lực lượng chức năng.
Sẽ nhanh chóng tiêu hủy tăng vật.